Tòa án tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt một đối tượng về hành vi tàng trữ lưu hành tiền giả.
Đối tượng này là Hồ Hoàng Anh, sinh năm 1985, trú tại phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Hoàng Anh đã đặt mua 12 triệu tiền giả loại mệnh giá 500.000 đồng thông qua mạng xã hội.
Nhưng chưa kịp tiêu thụ thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Với hành vi này, Hồ Hoàng Anh vừa bị tòa án tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 5 năm tù về tội tàng trữ, lưu hành tiền giả.